Thông tin về cơn bão số 1 vào hồi 4 giờ, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 230 km về phía Nam Đông Nam, cách Côn Đảo 290 km về phía Nam Tây Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 4 giờ ngày mai ngày 4 tháng 1, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 280 km về phía Tây Tây Nam, cách đảo Thổ Chu Kiên Giang khoảng 230 km về phía Nam Tây Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ sáng ngày hôm nay, vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau, bao gồm huyện đảo Côn Đảo và các vùng biển các tỉnh từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quốc và đảo Thổ Chu, có gió mạnh cấp 6, có lúc cấp 7 và giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của không khí lạnh, vùng biển từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Trước nguy cơ cơn bão số 1 có thể gây ảnh hưởng, các địa phương đã có công văn, kế hoạch và chỉ đạo các sở ngành địa phương khẩn trương chủ động.
Triển khai các biện pháp đối phó, hạn chế thiệt hại có thể xảy ra đối với tàu thuyền đánh bắt trên biển và thiệt hại do mưa lớn trong đất liền.
Tại Cà Mau cho đến tối qua ngày 2 tháng 1, hơn 2.500 tàu đánh bắt xa bờ tỉnh Cà Mau đã vào bờ.
Số tàu còn lại cũng nắm được vị trí cơn bão để tìm nơi tránh trú.
Tỉnh Cà Mau chỉ đạo các địa phương thực hiện nghiêm phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng trong công tác phòng tránh ứng phó với cơn bão.
Quản lý chặt chẽ không cho tàu ra khơi, cân nhắc cho học sinh nghỉ học nếu.
Công tác di dân cũng đã được sẵn sàng.
Tại Sóc Trăng hiện có 795 phương tiện tàu thuyền đang hoạt động và neo đậu.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo các đồn hải đội đóng quân vùng ven biển.
Thông báo tới các chủ phương tiện thông tin về diễn biến của cơn bão.
Các phương tiện đánh bắt xa bờ đã liên lạc thường xuyên với lực lượng trực ban tại đất liền và đang tránh xa vùng nguy cơ.